Tại Hà Nội, Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam đã vinh dự nhận chứng nhận chất lượng cơ sở giáo dục.
Do Trung tâm Kiểm định Chất lượng Giáo dục thuộc Hiệp hội các trường Đại học Cao đẳng Việt Nam quyết định và trao tặng.
Đây là một trong những đơn vị giáo dục của ngành y tế đã đào tạo ra một lực lượng lớn y bác sĩ.
Đáp ứng nhu cầu nhân lực cho ngành y tế, đặc biệt về y học cổ truyền.
Được thành lập từ năm 2005 đến nay, Học viện Y Dược học Cổ truyền Việt Nam.
Đã được Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép mở nhiều mã ngành đào tạo mới.
Như tiến sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2, thạc sĩ y học cổ truyền, bác sĩ chuyên khoa 1.
Theo khảo sát, tỷ lệ sinh viên ra trường có việc làm đạt trên 85%.
Hoạt động kiểm định chất lượng giáo dục đã giúp Học viện Y Dược học cổ truyền Việt Nam.
Có cái nhìn khách quan từ tổng quát đến chi tiết về thực trạng quản lý, hoạt động dạy, học và nghiên cứu khoa học.
Từ đó nâng cao hơn nữa chất lượng đào tạo của học viện.
Với việc được nhận chứng nhận kiểm định chất lượng cơ sở giáo dục.
Cũng đã khẳng định vị thế, uy tín, chất lượng giáo dục và nỗ lực cố gắng của tập thể cán bộ, giảng viên của học viện.